Chiều ngày 16 tháng 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết số 30 năm 2000.
Về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và việc ban hành nghị quyết của Quốc hội về việc tiếp tục thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Theo đó, việc thí điểm cấp thị thực điện tử sẽ được kéo dài thời gian thêm 2 năm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp, các đại biểu cho rằng thời gian qua thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Đã đạt được nhiều kết quả khả quan, qua đó đã tạo mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước khác. Chúng tôi thấy là một đấy là đồng ý là thường vụ là cho phép là trình Quốc hội để cho kéo dài cái thí điểm và nên gọi là kéo dài thí điểm. Đấy, kéo dài thí điểm và thời gian thí điểm ở đây chính phủ đề nghị 3 năm, nhưng mà chúng tôi thấy rằng là cái cho thật đấy là có 2 năm thôi. Bây giờ kéo dài lại kéo dài hơn cả.

Và kịp thời theo thời gian chuẩn bị của chúng ta để chúng ta xác định cái việc là sẽ kéo dài bao lâu để cho nó hợp lý hơn.
Chứ không phải vì cái việc là chúng ta phải kéo dài thí điểm 2 năm hay là 1 năm nữa để nó tác động đến cái việc chúng ta quyết định thời điểm sửa luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao kết quả triển khai nghị quyết 30 của Quốc hội về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh ở Việt Nam.
Và cho rằng việc kéo dài thời gian thí điểm thêm 2 năm là cần thiết.
Ra nghị quyết thì Thường vụ Quốc hội thì cơ bản thống nhất là ta không có ra nghị quyết riêng mà đưa vào nghị quyết chung của Quốc hội là sẽ kéo dài cái thời gian thí điểm.
Thứ tư là về vấn đề thời gian tiếp tục thực hiện cái thí điểm kéo dài là bao nhiêu.
Thường vụ Quốc hội thống nhất chung là nên kéo dài trong thời gian 2 năm.
Trong thời gian.
trong thời gian
2 năm thì này thì yêu cầu chính phủ là phải chuẩn bị cái sửa đổi cái luật nhập cảnh, quá cảnh, xuất cảnh và cư trú của người nước ngoài nhập cảnh tại Việt Nam.
Làm sao để đến sau 2 năm chúng ta ra là trình được ngay chứ không để kéo dài như thế này nữa.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị tiếp tục thực hiện nội dung thí điểm cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh tại Việt Nam theo Nghị quyết 30.
Tuy nhiên, chính phủ cần rà soát lại toàn.
Bộ danh mục các nước được áp dụng, các cửa khẩu được nhập cảnh bằng thị thực điện tử.
Trong 28 cửa khẩu quốc tế, chỉ tập trung vào một số cửa khẩu hàng không lớn.
Đồng thời, nghiên cứu làm rõ thêm ý kiến của các bộ ngành, nhất là Bộ Ngoại giao về vấn đề xử lý các mối quan hệ giữa miễn thị thực đơn phương và cấp thị thực điện tử.
Sau phiên họp này, Ủy ban Quốc phòng An ninh sẽ tiếp tục thẩm tra chính thức để trình Quốc hội cho ý kiến theo quy định.